Nhân chuyến tham dự hội nghị cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường.
Chiều ngày 25 tháng 4 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có 3 cuộc gặp.
Và đối thoại với ba nhóm doanh nghiệp hàng đầu Trung Quốc và thế giới.
Trong các lĩnh vực cơ sở hạ tầng, năng lượng, tài chính, công nghệ, viễn thông.
Đây đều là những doanh nghiệp thuộc top 500 doanh nghiệp lớn nhất thế giới.
Thuộc các lĩnh vực đường sắt, xây dựng, khu công nghiệp, sản xuất điện và thiết bị điện.
Bảo hiểm, viễn thông, công nghệ với một số thương hiệu lớn như Alibaba, Huawei, ZTE.
Tập đoàn Xây dựng Đường sắt Trung Quốc, Tập đoàn Xây dựng Thái Bình Dương.
Tập đoàn Xây dựng Năng lượng Trung Quốc, Ngân hàng Phát triển Trung Quốc, Tập đoàn Bảo hiểm Bình An.
Trong số này có nhiều doanh nghiệp, tập đoàn đã đầu tư ở Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các tập đoàn hàng đầu của Trung Quốc quan tâm đến Việt Nam.
Và cho biết Việt Nam đang có nhu cầu lớn về phát triển cơ sở hạ tầng, năng lượng, công nghệ, tài chính ngân hàng.
Thủ tướng đánh giá cao các dự án chất lượng, hiệu quả của các nhà đầu tư Trung Quốc tại Việt Nam.
Tuy nhiên cũng chỉ rõ một số doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam nhưng triển khai chậm.
Trong đó có một số dự án trong lĩnh vực sản xuất thép, xây dựng đường sắt.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam cần nhiều nguồn lực để phát triển.
Gồm cả nguồn lực tư nhân, các doanh nghiệp trong và ngoài nước với phương thức hợp tác công tư và các hình thức đầu tư khác.
Trong đó có các dự án trong khuôn khổ kết nối hai hành lang một vành đai với vành đai và con đường.
Đây chính là cơ hội cho các dự án đầu tư tốt của Trung Quốc vào Việt Nam.
Đối với lĩnh vực năng lượng, Thủ tướng cho biết Việt Nam mong muốn huy động nhiều nguồn lực cho phát triển năng lượng.
Nhất là các dự án năng lượng sạch bao gồm khu vực tư nhân trong và ngoài nước theo hình thức đối tác công tư PPP.
Thủ tướng cũng mong muốn các doanh nghiệp công nghệ viễn thông của Trung Quốc đẩy mạnh việc tổ chức sản xuất tại Việt Nam.
Thay vì chỉ chú trọng cung cấp thiết bị, linh, phụ kiện.